Một ngày. Hạn mức ghế này được phân bổ cho từng hãng hàng không làm căn cứ mở bán vé. Cụ thể, Vietnam Airlines được cung ứng tối đa 700 ghế một chiều một ngày, Vietjet Air và Bamboo Airways mỗi hãng được cung ứng tối đa 400 ghế, Pacific Airlines được cung ứng không quá 200 ghế. Riêng Vietravel Airlines không được phân bổ chuyến bay do hãng đang có chính sách hạn chế khai thác. Đối với các chặng bay giữa thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương còn lại, Cục Hàng không Việt Nam cho biết sẽ giữ nguyên tần suất khai thác giữa Tân Sơn Nhất với Phù Cát, Buôn Ma Thuột, Đà Lạt, Cam Ranh và Đà Nẵng theo kế hoạch khai thác của hãng. Các chuyến bay chở hàng đến và đi từ thành phố Hồ Chí Minh hoạt động bình thường.